Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử ông Trần Văn Sĩ, 67 tuổi và bà Đặng Thị Hàn Ni, 47 tuổi.
Cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đến chiều ngày 29 tháng 2, tòa án đã nhận được đơn xin xét xử vắng mặt của toàn bộ những người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Gồm bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng, đại diện Công ty Cổ phần Đại Nam, Quỹ từ thiện Hằng Hữu tỉnh Bình Dương.
Về vắng mặt vợ chồng bà Nguyễn Phương Hằng, tòa cho rằng đã có lời khai không ảnh hưởng tới quá trình xét xử nên vẫn tiếp tục phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm bắt đầu công bố cáo trạng.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, Trần Văn Sĩ và Đặng Thị Hàn Ni đã đăng bài, tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trên mạng xã hội.
Với nội dung sai sự thật nhằm xúc phạm đến bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Hằng, gây ảnh hưởng đến quỹ từ thiện Hằng Hữu và công ty Đại Nam.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong một ngày.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng truy tố ông Trần Quý Thanh, cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát.
Và hai con gái của ông Thanh là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, từ năm 2019 đến năm 2020.
Ông Trần Quý Thanh và hai con gái thông qua môi giới đã cho ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và bà Đặng Thị Kim Oanh.
Vay tiền với lãi suất 3 một tháng.
Điều kiện kèm theo với mức lãi suất 3% một tháng là yêu cầu chủ tài sản dự án phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản hoặc cổ phần của dự án để che giấu bản chất cho vay.
Khi chủ tài sản hoặc dự án bên đi vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc và lãi theo thỏa thuận bán lại.
Thì các bị can đã.
Nại ra các lý do để không trả lại tài sản.
Và theo cơ quan điều tra, tổng giá trị chiếm đoạt của các bị can được xác định là hơn 1.048 tỷ đồng.
Trong vụ án này, ông Trần Quý Thanh là người chịu trách nhiệm chính.
Tiếp theo là hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Là loại tội phạm phi truyền thống, người phạm tội có trình độ, kỹ năng, kiến thức chuyên môn về công nghệ.
Thời gian qua, tội phạm công nghệ cao đang có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, Công an Nghệ An đã triển khai đồng bộ, quyết liệt nhiều biện pháp.
Từ đó góp phần quan trọng giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Cuối năm 2023, chị Phan Thị Phú, 53 tuổi, trú tại thành phố Vinh, nhận được cuộc gọi từ số điện thoại lạ.
Tự xưng là cán bộ công tác tại Bộ Thông tin Truyền thông.
Với nội dung thông báo số điện thoại và tài khoản của chị Phú có liên quan đến các đối tượng tội phạm.
Đang sử dụng để rửa tiền và hoạt động phạm tội.
Vì lo sợ, chị Phú đã nghe và làm theo hướng dẫn của các đối tượng tự xưng là cán bộ cơ quan tư pháp.
Sau nhiều lần làm theo hướng dẫn của đối tượng, chị Phú bị trừ số tiền trong tài khoản hàng trăm triệu đồng. Là trong lúc chị đang làm việc thì có một số điện thoại lạ gọi đến cho chị xưng là công an.
Trong tài khoản của chị là bị hack tài khoản để dùng rửa tiền cho bọn tội phạm.
Buôn người và buôn ma túy.
Nhưng mà sau đó thì bọn tội phạm để bắt tôi là phải là chứng minh cái số tiền trong tài khoản có trong sạch hay không.
Hoặc là như thế nào thì hắn mới, bọn tội phạm mới bắt chị là chuyển toàn bộ tài khoản trong sạch của chị vào tài khoản.
Nhiều lần vào tài khoản của chị rồi nó lấy cái OTP của chị, sau đó nó chuyển toàn bộ tiền của chị sang tài khoản của hắn.
Bằng cái thủ đoạn là bọn chúng.
Xây dựng các kịch bản rất là rõ ràng, gọi điện giả danh là nhân viên bưu điện, nhân viên điện lực, cán bộ công an, tòa án, viện kiểm sát.
Để thao túng tâm lý, cưỡng ép lừa người dân từ cái tâm lý lo sợ của người dân.
Đặc biệt là các đối tượng chiếm được cái quyền sử dụng cái tài khoản của người dân, cái thông tin về cá nhân.
Để từ đó là rút cái tiền trong tài khoản của người dân.
Mới đây nhất, Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Bắt 50 đối tượng là người Việt Nam cư trú tại nước ngoài sử dụng công nghệ cao.
Giả danh cán bộ tư pháp để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dân Việt Nam ở nhiều địa phương trên cả nước.
Với số tiền hơn 500 tỷ đồng.
Thực tế từ các chuyên án triệt xóa thời gian qua cho thấy.
Tội phạm công nghệ cao là loại tội phạm phi truyền thống.
Địa bàn hoạt động rộng, không phân biệt biên giới, lãnh thổ với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.

Công an tỉnh Nghệ An sẽ không ngừng nỗ lực, từng bước khắc phục khó khăn, chủ động, tích cực làm tốt nhiệm vụ, góp phần quan trọng giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội. Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 15 bánh heroin.
Hai đối tượng là Phạm Văn Tiến, chú tại huyện Nghi Lộc và Đinh Bạt Long, chú tại huyện Thanh Trương.
Đây là mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài.
Thông qua đường tiểu ngạch thẩm lậu vào địa bàn huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Qua huyện Diễn Châu rồi đi ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt khi ngụy trang dưới vỏ bọc lái xe gia đình.
Để vận chuyển ma túy và thường xuyên thay đổi phương tiện, tuyến đường di chuyển, phương thức liên lạc.
Nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Sau một thời gian điều tra, đến khoảng 21 h 5 phút ngày 26 tháng 2, tại khu vực đường rẽ lên cao tốc Bắc Nam.
Đường bộ cao tốc số 4 phòng 6, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an bắt quả tăng Tiến và Long.
Khi đang vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Liên quan tới vụ gần 200 học viên cai nghiện ma túy ở Sóc Trăng trốn chạy và chiều qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng cho biết đã khởi tố vụ án cố ý gây thương tích.
Chống người thi hành công vụ, hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 24 tháng 2, do mâu thuẫn cá nhân về việc nghi bị tố cáo sử dụng ma túy trong phòng.
Nên một nhóm học viên đã đánh gây thương tích cho bốn học viên khác ngay trong cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng.
Lợi dụng việc này, một số học viên đã kích động các học viên khác đập phá tài sản, phá khóa phòng.
Cổng rào, đục tường để trốn ra ngoài.
Khi cán bộ quản lý cơ sở và lực lượng công an đến giải quyết.
Những học viên này đã tấn công khiến bốn cảnh sát bị thương.
Qua kiểm tra có 191 học viên đã trốn thoát ra ngoài.
Đến ngày 29 tháng 2 có 140 học viên được đưa trở lại cơ sở.
Liên quan đến vụ án giết người tại một quán trà sữa vào ngày hôm qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định khởi tố bị can 6 đối tượng để điều tra.
Cụ thể vào khoảng 18 h ngày 25 tháng 2, nhóm 6 đối tượng đến uống nước tại một quán trà sữa.
Ở ấp Hòa Long B, thị trấn Kinh Cùng, huyện Phục Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Thì gặp một thanh niên có mâu thuẫn với Luân cùng nhóm bạn đang uống nước tại đây.
Sau đó sáu đối tượng này lao vào tấn công người thanh niên cùng nhóm.
Trong đó Lũy và Luân có sử dụng dao nhọn. Hậu quả một người tử vong tại chỗ và ba người bị thương.
Sau khi gây án, sáu đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường. Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng công an huyện Phục Hiệp bắt được các đối tượng ngay trong đêm.
Qua đấu tranh, cơ quan công an cũng thu được con dao liên quan đến vụ án.
Mà các đối tượng vứt xuống kênh sáng Nàng Mau vào ngày hôm sau.
Chiều ngày 29 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Bắt giữ Tràng Ngọc Thuận trú tại huyện Dương Minh Châu để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Thuận khai nhận cách đây hơn 2 ngày.
Tại một cơ sở karaoke ở ấp Thuận Hòa, xã Trung Mít, huyện Dương Minh Châu.
Thuận và ba thanh niên khác xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Văn Mười.
Khi uống bia và hát, giữa hai nhóm xảy ra mâu thuẫn, các đối tượng đã dùng ly thủy tinh ném vào nhóm của Thuận.
Tức giận, Thuận đã lấy ra một khẩu súng đạn cao su bắn Mười gây thương tích.
Gây án xong, các đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua truy xét, cơ quan công an đã bắt giữ Thuận để điều tra và xử lý theo pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian sau Tết Nguyên đán trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Có dấu hiệu tái diễn tình trạng thanh thiếu niên học sinh tụ tập thành các nhóm điều khiển xe mô tô.
Chở hai, chở ba, lạng lách, đánh võng, rú ga trên đường, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông và gây dối trật tự công cộng.
Để giải quyết triệt để tình trạng trên, công an tp Vĩnh Yên đã triển khai lực lượng tuần tra.
Chốt điểm xử lý các đối tượng trên.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã huy động cán bộ chiến sĩ trực 100% quân số một buổi một tuần.
Để thành lập các tổ chốt tập trung kiểm tra, vây giáp, xử lý các trường hợp vi phạm nêu trên.
Đồng thời, duy trì một tổ thường trực tại Trung tâm Quản lý Giám sát hệ thống camera an ninh.
Của công an thành phố để ghi hình thông báo đến chủ phương tiện vi phạm trật tự.
An toàn giao thông và tiến hành xử phạt nguội.
Thì công an thành phố đã xây dựng cái kế hoạch 306 để hàng tuần là chúng tôi là sẽ tập trung 1 đến 2 buổi.
Sẽ trực 100% quân số để đồng loạt ra quân trên tất cả các tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Để vừa xử lý về nồng độ cồn cũng như là vây giáp cái số đối tượng mà thanh thiếu niên.
Có biểu hiện lạng lách đánh võng và bốc đầu xe trên địa bàn thành phố.
Tối ngày 28 tháng 2, công an thành phố đã đồng loạt triển khai ra quân, thành lập 5 tổ chốt chặn.
Vây giáp, hai tổ tuần tra lưu động và một tổ thường trực tại Trung tâm Quản lý Giám sát hệ thống.
Camera an ninh của công an thành phố để phục vụ việc kiểm tra, xử phạt các trường hợp vi phạm.
Trong đó tập trung vào nhóm thanh thiếu niên.
Kết quả đã phát hiện lập biên bản 58 trường hợp vi phạm, tạm giữ 20 phương tiện và 39 bộ giấy tờ xe. Hôm nay là kiểu cái mũ của cháu, mũ lưỡi trai, bảo hiểm lưỡi trai á, thì cái mũ đấy của cháu nó cứ bị lỏng cái chỗ quay cảm dưới này này. Thế là cháu không đội thì cháu lại để ở nhà, thế cháu đi. Còn sau sự việc này thì thôi cháu là về thay đổi lại cái cấu xe về như.
Đi đội mũ bảo hiểm. Để phòng ngừa vi phạm của thanh thiếu niên học sinh.
Công an thành phố Vĩnh Yên khuyến cáo tới gia đình, nhà trường tăng cường công tác.
Quản lý, giáo dục con em chấp hành nghiêm pháp luật về an toàn giao thông.
Tuyệt đối không giao xe mô tô, xe gắn máy cho trẻ em chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Liên quan đến vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra vào năm 2022.
Tại công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can gồm Lý Ngọc Thành, Chu Văn Huỳnh cùng chú tại thành phố Bắc Kạn.
Và Nguyễn Khắc Hùng, chú tại huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn.
Kết quả điều tra xác định năm 2022, dưới sự chỉ đạo của ông Hoàng Văn Linh.
Giám đốc Công ty Cổ phần Vận tải Dịch vụ và Xây dựng Bắc Cạn.
Bị can là giáo viên dạy lái xe thuộc công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn.
Thu tiền học phí của học viên học lái xe hạng B2 khóa K46, số tiền là 14 triệu đồng.
Cao hơn mức học phí phải nộp là 10 triệu 600 ngàn đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Hoàng Văn Linh, Cao Sinh Sáu, nguyên trưởng phòng đào tạo của công ty.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai giáo viên dạy lái xe tại công ty này.
Tại Ninh Bình, Công an huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện và bắt quả tang.
Đối tượng có hành vi đánh bạc bằng hình thức đánh liêng.
Bảy đối tượng cùng chú tại xã Khánh Trung, huyện Yên Khánh, lực lượng công an đã thu giữ hơn 48 triệu đồng.
Bảy điện thoại di động và một số công cụ phương tiện phục vụ cho việc đánh bạc.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do quen biết nhau nên khi đến chơi tại khu nhà trọ của anh Phạm Duy Nhiệm.
Đã cùng nhau đánh bạc thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt quả tàng.
Thưa quý vị, Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông vừa phát đi cảnh báo.
Về tình trạng lừa đảo bằng hình thức lợi dụng mã QR code và mã vạch trong giao dịch mua bán các loại vé.
Như vé máy bay, vé tàu, vé xem phim qua mạng xã hội.
Chị Quỳnh Anh làm nhân viên văn phòng nên mua sắm qua mạng đã trở thành thói quen thường ngày.
Từ vé tàu xe hay vé xem phim, chị đều giao dịch qua mạng internet.
Và cũng đã không ít lần rơi vào ma trận thật giả của các sản phẩm.
Hình thức mua bán các loại vé online đã tiết kiệm được công sức, thời gian cho cả người mua và bán.
Khi người mua chỉ thực hiện lệnh chuyển khoản.
Người bán sẽ gửi các loại vé có chứa mã qr.
Hoặc mã vạch, một dạng thông tin được mã hóa cho người mua.
Khi người sử dụng dịch vụ tới nơi cung cấp dịch vụ.
Chỉ đưa mã ảnh qr hay mã vạch.
Mọi thông tin khách hàng sẽ được hiển thị trên mạng nội bộ của bên cung cấp dịch vụ.
Thông qua máy quét.
Chính sự tiện dụng đấy nên nhiều kẻ xấu đã lợi dụng.
Để lập ra các trang web và fanpage.
Hòng thực hiện hành vi lừa đảo tiền của khách hàng.
Đổi hình vé trên không gian mạng hiện nay đang diễn ra khá là phổ biến.
Về cái tính tiện lợi cũng như cái sự nhanh gọn của việc mua online, chúng ta không để đến trực tiếp.
Điểm bán vé cũng như cũng không phải xếp hàng và chờ đợi nữa.
Có thể thao tác trực tiếp trên các trang web và các nền tảng.
Việc này cũng tồn tại một rủi ro khi mà các đối tượng có mục đích xấu.
Thiết lập những cái trang web hay website hệ thống hoặc là những cái ứng dụng.
Giống như những cái ứng dụng của các đơn vị cung cấp chính thống.
Thì lợi dụng người dân vào đấy mua.
Cũng như là khi mà được trả về những hình ảnh vé là vé sai.
Vé đã chỉnh sửa và vé không có giá trị.
Số liệu thống kê của Cục An toàn Thông tin.
bộ thông tin và công ty
Và truyền thông cho thấy mỗi ngày cả nước có hàng trăm người bị lừa đảo trên mạng xã hội.
Hình thức lừa đảo phổ biến là lừa mua vé tàu xe, vé máy bay, vé xem phim.
Điểm chung của cả ba vé giả mạo này đều có mã QR hay mã vạch trông giống thật.
Xong không hề chứa đựng thông tin của khách hàng vì được làm giả mạo rất tinh vi.

chào quý vị đã theo dõi và theo dõi vào bài vẽ vẽitta ăn bisz bs sì unchanged b casa loại
Đúng là tên miền chính thống hay không, hay ứng dụng chúng ta sử dụng.
Bán vé phim hay vé tàu, cứu dậy đấy có chính hãng hay không.
Hay là một cái ứng dụng tương tự nó lập ra.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia.
Hiện tình trạng lừa đảo bằng mã QR code và mã vạch giả đang gia tăng.
Những đối tượng lừa đảo còn tạo các mã QR dẫn tới các website giả mạo ngân hàng.
Trong đó yêu cầu người dùng nhập thông tin như họ tên.
Số căn cước công dân, tài khoản, mã bí mật hoặc mã OTP.
Từ đó người dùng bị chiếm đoạt tài khoản.
Vậy nên người dùng cần thận trọng trước khi quét mã.
Các mã có dấu hiệu bất thường. Đặc biệt, cảnh giác với các mã QR được dán.
Hoặc chia sẻ ở những nơi công cộng hoặc gửi qua mạng xã hội, email.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay ngày 1 tháng 3.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa bốn xe tải.
Khiến một lái xe tử vong tại chỗ và một phụ xe bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn, xe đầu kéo mang biển số tp hcm giảm tốc độ và dừng lại trên cao tốc.
Xe tải mang biển kiểm soát 89 C 20568 đi ngay phía sau giảm tốc độ.
Thì bị xe tải mang biển kiểm soát 77 C 6075 tông mạnh vào phần đuôi xe đẩy trượt dài lên phía trước.
Cùng lúc xe tải 79C sáu nghìn bảy trăm bốn mươi tám do lái xe trú tại Khánh Hòa điều khiển phía sau.
Tông mạnh vào đuôi xe 77C 60075 khiến lái xe tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với đội tuần tra giao thông số 6 phòng 8.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phong tỏa hiện trường, tiến hành giải cứu một phụ nữ bị gãy chân đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn đã khiến một người tử vong, một người bị thương.
4 xe tải bị hư hỏng nặng và cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.